Ngày 17 tháng 11, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục lập hồ sơ xử lý một cơ sở kinh doanh nhiều mặt hàng.
Liên quan đến các đồ chơi tình dục không rõ nguồn gốc, xuất xứ tại phường Tân Hiệp.
Sáng ngày 16 tháng 11, lực lượng phối hợp trinh sát đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa và công an phường Tân Hiệp thành phố Biên Hòa.
Tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh của anh Trần Quốc Khánh, 37 tuổi, ngụ khu phố 2, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Phát hiện hàng ngàn sản phẩm, chủ yếu là công cụ hỗ trợ, đồ chơi tình dục các loại.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện có hơn 3 sản phẩm đồ chơi kích dục.
Toàn bộ số hàng này không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Làm việc với công an, chủ cơ sở Trần Quốc Khánh cho biết số hàng trên được mua trôi nổi trên thị trường.
Thông qua các trang mạng xã hội và hoàn toàn không có hóa đơn chứng từ.
Sau đó chủ cơ sở tiếp tục bán lại cho các đầu mối khác để kiếm lời.